Hiện lưu lượng nước về Hồ Hòa Bình đang lên nhanh, mức nước trên hồ ở mức cao hơn 100 mét.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện gửi công ty Thủy điện Hòa Bình.
Yêu cầu mở một cửa xả đáy vào hồi 8 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8.
Công điện yêu cầu trong thời gian mở cửa xả lũ phải liên tục duy trì phát điện tối đa 8 tổ máy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng nước về hồ, hạ lưu đập để báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng.
Theo thông tin từ công ty Thủy điện Hòa Bình, mực nước lúc 7 giờ ngày 5 tháng 8 tại thượng lưu Hồ Hòa Bình là 106,14 m.
Hạ lưu đập thủy điện là 13,43 m, lượng nước về hồ là 1.577 m ba trên giây, nước qua tổ máy là 3.358 m ba trên giây, nước xả qua cửa xả là 1.600 m ba trên giây.
Sau khi xả đáy cửa số 1, tính đến 11 giờ 30 phút, lượng nước về hồ là 3.688 m ba trên giây, mực nước trên sông Đà hạ lưu đập lên đến 14,70 m.
nước qua tổ máy hai m ba
2.348 m ba trên dây, nước qua cửa xả là 1.599 m ba trên dây.
Trước khi mở cửa xả đáy số 1, công ty Thủy điện Hòa Bình cũng đã chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thông báo đến các cấp chính quyền, người dân và các tổ chức hoạt động trên sông, ven sông biết thông tin xả lũ trên hồ thủy điện Hòa Bình.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản.